Sáng ngày 13 tháng 12 theo giờ địa phương, tại trụ sở chính phủ Belarus.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Belarus Sergei Nikolaevich Rumat.
Thủ tướng Sergei Nikolai Evich Rumat vui mừng chào đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam thăm chính thức Cộng hòa Belarus.
Thủ tướng đánh giá các chuyến thăm song phương của lãnh đạo cấp cao và các cấp giữa hai nước.
Thời gian qua đã tạo cơ sở vững chắc để hai bên tăng cường quan hệ hợp tác.
Nhấn mạnh hiện nay kim ngạch thương mại song phương giữa hai nước chưa tương xứng với tiềm năng.
và mong muốn của cả hai bên.
Thủ tướng Cộng hòa Belarus cho rằng hai bên cần tìm ra những phương hướng hợp tác mới.
Để thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại.
Belarus nhận thấy cần tăng cường nhập khẩu hàng hóa chiến lược của Việt Nam như thời gian qua.
Cụ thể là tiếp tục nhập khẩu cao su, các sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam.
Thủ tướng Belarus bày tỏ hy vọng phía Việt Nam sớm giải quyết các vấn đề và cấp phép.
Để Belarus có thể xuất khẩu các sản phẩm từ thịt, sữa và nông sản của mình vào Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng gặp Thủ tướng Sergei Nikolai Evich Rumat.
Tại thủ đô Minsk để tăng cường hơn nữa hợp tác song phương.
Đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Belarus.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề xuất một số định hướng lớn.
Cụ thể, hai nước cần tiếp tục hoàn thiện các cơ sở pháp lý để thúc đẩy trao đổi thương mại.
Đầu tư song phương, triển khai đồng bộ và hiệu quả các hiệp định đã ký kết.
Và tìm ra các lĩnh vực hợp tác triển vọng mới.
Hai bên đẩy mạnh việc triển khai kết quả các khóa họp ủy viên liên chính phủ Việt Nam Belarus.
Và chương trình hợp tác về lĩnh vực kinh tế giữa hai nước.
Cùng với đó là tiếp tục nỗ lực đẩy mạnh hoạt động xúc tiến thương mại, hỗ trợ doanh nghiệp hai bên.